Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang vừa kịp thời làm rõ thông tin một người phụ nữ bị ba đối tượng lạ mặt xông vào nhà khống chế để cướp xe mô tô.
Bị hại là Nguyễn Thị Thúy Diễm, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Theo trình báo vào tối ngày 1 tháng 6, ba đối tượng lạ mặt xông vào nhà của chị Diễm khống chế cướp xe mô tô.
Nhanh chóng tiến hành điều tra xác minh bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định tin báo của Diễm là giả.
Thực tế, Diễm đã đưa xe cho bạn mượn đem đi cầm được 10 triệu đồng.
Sợ bị người nhà phát hiện nên Diễm đã dựng lên vở kịch nói trên.
Công an huyện Châu Phú tiến hành lập biên bản để xử lý vi phạm hành chính đối với Diễm về hành vi báo thông tin giả đến cơ quan nhà nước có thẩm quyền.